Từ ngày 26 đến ngày 30 tháng 9, đoàn đại biểu cấp cao Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Do đồng chí Hầu A Lềnh, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Chủ tịch, Tổng thư ký dẫn đầu có chuyến thăm và làm việc tại Thái Lan.
Tại cuộc gặp Quốc hội Thái Lan, hai bên đã trao đổi thông tin về tình hình của mỗi nước thời gian qua.
Đồng thời cho rằng hai nước cần tiếp tục đẩy mạnh quan hệ hợp tác trên các lĩnh vực nhằm phát huy tiềm năng thế mạnh của mỗi nước.
Tại cuộc gặp với Hội hữu nghị Thái Lan Việt Nam ngày 27 tháng 9.
Hai bên đã khẳng định vai trò và tầm quan trọng của Hội hữu nghị Thái Lan Việt Nam và Hội hữu nghị Việt Nam Thái Lan.
Trong việc thúc đẩy đối ngoại nhân dân, tăng cường hợp tác, sự hiểu biết về văn hóa con người giữa hai nước Thái Lan và Việt Nam.
Cũng trong khuôn khổ chuyến thăm, đoàn đã có các hoạt động dâng hương tại khu di tích Chủ tịch Hồ Chí Minh ở tỉnh Udon Thani.
Tham dự hội nghị xúc tiến thương mại Thái Lan Việt Nam quốc tế mở rộng, gặp gỡ cộng đồng người Việt.